Xuân Thịnh, Xuân Hải, dầm mình trong mưa gió, phối hợp với các đồn biên phòng Tuy Hòa, đồn biên phòng An Hòa Hải cùng chính quyền, dân quân, nỗ lực kết nối dây thừng cầu kéo hơn 20 tàu cá của ngư dân ra khỏi tầm nguy hiểm của sóng gió. Đại úy Lê.